Những ứng dụng chia sẻ phương tiện, chia sẻ địa điểm lưu trú như là Grab hay là Airbnb ngày nay đã trở nên quen thuộc đối với người Việt Nam.
Đó là những điển hình của mô hình kinh doanh trong nền kinh tế chia sẻ.
Có thể thấy, nền kinh tế chia sẻ đã mở ra nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Cùng với quá trình toàn cầu hóa và sự phát triển của công nghệ, mô hình kinh tế chia sẻ đã và đang mang lại nhiều lợi ích cho doanh nghiệp.
Cũng như lợi ích chung cho xã hội. Đây cũng là cơ hội tốt cho các bạn trẻ có mong muốn khởi nghiệp.
Chúng ta đã nhìn thấy rằng là có cả các cái startup, các công ty khởi nghiệp của Việt Nam cũng đang cạnh tranh cùng với cả những cái thương hiệu lớn ở trên thế giới.
Chúng ta ở trên thế giới có chia sẻ xe ô tô, chúng ta có xe chia sẻ xe ô tô, có xe máy, chúng ta có chia sẻ xe máy, có dịch vụ vận chuyển chia sẻ chúng ta cũng có, chia sẻ nhà ở chúng ta cũng có.
Và nó có nhiều cái dịch vụ khác ở trên thế giới chưa có.
Thì ở Việt Nam lần lượt dần dần rồi cũng có. Tức là cái khoảng cách công nghệ và địa lý bây giờ nó đang bị xóa nhòa đi.
Và cái mô hình kinh tế chia sẻ này nó chắc chắn càng ngày nó sẽ càng trở nên quan trọng và chiếm một tỷ phần quan trọng trong tỷ trọng lớn ở trong dần dần lớn trong cái nền kinh tế Việt Nam.
Tuy nhiên, để có thể khởi nghiệp với mô hình này, các doanh nghiệp cũng gặp không ít những thách thức để có thể phát triển bền vững.
Bài toán này thực tế là một bài toán mà chúng ta sẽ cần phải thay đổi cái thói quen.
Từ trước đến giờ mọi người hay làm, hay dùng, hay sử dụng.
Đó là ngày xưa thì bạn có thể phải mua để sở hữu trọn vẹn, thì bây giờ thường là bạn sẽ phải thuê và bạn phải chia sẻ cái tài nguyên này với những người khác.
Chính vì thế nên là bài toán này rất là nặng về operation, nặng về cái hoạt động, làm thế nào để chúng ta thay đổi được cái hành vi thói quen của các người tiêu dùng.
Thường những cái doanh nghiệp liên quan đến các cái mô hình nền kinh tế chia sẻ sẽ cần rất là nhiều vốn.
Cần một cái đội ngũ rất là kỷ luật và cần một cái tầm nhìn rất là rõ ràng và định hướng rất là rõ ràng, tin về một cái tương lai là khi mà họ, nếu mà họ thành công thì họ sẽ thay đổi được cái thế giới như thế nào, theo cái hướng như thế nào để mà họ có thể triển khai một cách chính xác.
Để tận dụng những cơ hội mà mô hình kinh doanh này mang lại, trong thời gian tới, cần nhanh chóng cải thiện hệ sinh thái đổi mới sáng tạo.
Tạo thuận lợi cho việc mở rộng phạm vi các sáng kiến kinh doanh, đào tạo nhân lực, kết nối giữa các bên tham gia hệ sinh thái, cũng như thu hút vốn đầu tư mạo hiểm.